Thưa quý vị, để thực hiện có hiệu quả mục tiêu, nhiệm vụ trong những năm tới.
Dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng tiếp tục đề cập nội dung.
Phát huy sức mạnh đại đoàn kết dân tộc.
Trong đó có cơ chế thúc đẩy tính tích cực, ý chí tự lực, tự cường của đồng bào các dân tộc thiểu số.
Phát triển kinh tế xã hội, thực hiện giảm nghèo đa chiều, bền vững.
Chăm lo xây dựng đội ngũ cán bộ, người có uy tín tiêu biểu trong vùng dân tộc thiểu số.
Đó là một trong những giải pháp cơ bản tạo động lực để giúp đồng bào dân tộc thiểu số phát triển toàn diện.
Từ nhiều năm nay, xã 30A Sơn Hà thuộc huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Được nhận hỗ trợ của nhà nước từ các chính sách dân tộc, chương trình giảm nghèo.
Với nguồn vốn ưu đãi, đồng bào Thái nơi đây đã được hướng dẫn phát triển các mô hình chăn nuôi bò, dê, vịt đặc sản.
Từ chỗ chỉ lo bữa cơm hàng ngày, người dân đã xây dựng được nhà cửa khang trang với nguồn thu nhập khá.
Và nhà nước hỗ trợ về cái vật nuôi, về con giống, cây giống.
Thì tuyên truyền cho bà con là biết.
Áp dụng khoa học kỹ thuật thì bà con thì cũng cố gắng thực hiện theo cái chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Học hỏi cái khoa học kỹ thuật để mà áp dụng vào cái sản xuất.
So với những năm trước thì bây giờ là bà con nó cũng khấm khá hơn, tỷ lệ hộ nghèo thì nó cũng giảm.
Bà con nhân dân là từ khi được thụ hưởng các cái chính sách đó thì đã đời sống của bà con nhân dân cũng đã được cải thiện rất nhiều.
Các cái chính sách đó thì phát huy.
Hiệu quả rất lớn đối với người dân của chúng tôi.
Cuộc sống được cải thiện, nhận thức được nâng cao.
Bà con dân tộc thiểu số ở vùng sâu vùng xa giờ đây đã không còn bỡ ngỡ với chương trình xây dựng nông thôn mới.
Thay vào đó là không khí hồ hởi tham gia cùng cấp ủy, chính quyền địa phương thực hiện các tiêu chí.
Xã giao về cho thôn làm đường nông thôn về.
Ví dụ vào nhà văn hóa hay vào các ngõ khu dân cư thì tuyên truyền bà con.
Bà con cố gắng là nhà nước đầu tư một phần, nhân dân cũng bỏ công sức ra để làm và có chỗ nó đủ dân cư thì nhà nước đầu tư cát sỏi.
Và còn lại là nhân dân đầu tư công.
Bà con cũng rất là nhiệt tình.
100% là cùng nhau ủng hộ.
So với cái giai đoạn mà đề ra thì là Bằng Phố là đã về đích sớm hơn một năm so với dự kiến.
Như vậy thì rằng là cái việc mà về đích sớm hơn một năm đó chính là cái việc mà phát huy tốt cái hiệu quả của cái việc là cán bộ là người dân tộc thiểu số ở địa phương để thực hiện tốt cái việc triển khai các cái chủ trương chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước về chương trình xây dựng nông thôn mới trên địa bàn xã.
Ngoài việc quan tâm đời sống của người dân.
Các địa phương cũng chú trọng phát triển, xây dựng nguồn cán bộ tại chỗ.
Họ là những người trưởng thành từ cơ sở, nắm rõ đặc điểm vùng miền, cộng đồng tín nhiệm, được cử đi đào tạo, bồi dưỡng bài bản.
Hiện nay, cả nước có hơn 64.000 cán bộ, công chức là người dân tộc thiểu số.
Đây là lực lượng nòng cốt để triển khai có hiệu quả 118 chính sách đối với đồng bào dân tộc thiểu số mà nhà nước ban hành.
Hàng trăm mô hình tiêu biểu được xây dựng, nhiều điển hình tiên tiến trong đội ngũ cán bộ.
Công chức người dân tộc được nêu gương. Mình cũng đã được đi học hỏi nhiều cái về các vấn đề như phát triển kinh tế và về khoa học kỹ thuật, thì khi mà đương nhiệm về cái bí thư chi bộ thì tôi cảm thấy là mình cũng có một chút kinh nghiệm về cái vấn đề như là tuyên truyền và hướng dẫn.
Cho bà con. Họ là những người làm rất là tốt cái công tác dân vận, là cái cầu nối giữa Đảng, chính quyền với lại nhân dân trong việc triển khai các cái chủ trương chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước, của tỉnh.
Cũng như là ngược lại lắng nghe để phản biện, để góp cho cái việc xây dựng các chính sách nó được trúng đúng hơn.
Tham gia vào cái việc mà gìn giữ rồi là phát huy các cái giá trị văn hóa để đưa nâng tầm các cái giá trị văn hóa của các đồng bào dân tộc thiểu số lên để biến.
Các cái giá trị văn hóa đó thành những cái nguồn lực cho tỉnh.
Chúng tôi cũng cho rằng là cái chất lượng của đội ngũ cán bộ công chức là người dân tộc thiểu số đã được nâng cao.
Đã được đào tạo bài bản chính quy và cũng đã có nhiều hơn là cán bộ là được đào tạo bài bản chính quy hơn.
Và áp dụng vào trong quá trình công tác, quá trình thực hiện cái nhiệm vụ là ngày một tốt hơn.
Tiếp tục có cơ hội đóng góp về trí tuệ cũng như là về cái năng lực sở trường của chúng tôi.
Cho cái sự phát triển chung của địa phương cũng như là của cả đất nước.